Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị Tp Hcm vừa có văn bản.
Trình Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Kế hoạch và Đầu tư về đề xuất thực hiện dự án quản lý tích hợp.
Ngập lụt đô thị thành phố sau khi đã nhận được góp ý của các bộ ngành.
Dự án có kinh phí dự kiến 19 triệu đô la Mỹ, trong đó vốn vay ODA của chính phủ Đan Mạch 19,3.
Triệu usd, vốn đối ứng tp hcm 3,3 triệu usd.
Thời gian thực hiện dự án từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Dự án có hai hợp phần chính, cụ thể tại hợp phần 1 sẽ hiện đại hóa hệ thống quan trắc thủy văn.
Như lắp đặt 5 trạm khí tượng, 1 trạm radar thời tiết, 80 trạm đo mưa, 20 trạm đo thủy văn.
Trạm giám sát ngập.
Còn ở hợp phần 2 sẽ thành lập một ban quản lý vận hành về chống ngập thành phố.
Quản lý tích hợp và hệ thống cảnh báo ứng phó ngập, xây dựng hệ thống thông tin ngập.
Kết nối với Ủy ban Nhân dân thành phố và các cơ quan khác có chức năng thông báo.
Đến cộng đồng dân cư ảnh hưởng do ngập.